Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức vòng chung kết, tổng kết và trao giải cuộc thi tìm hiểu lịch sử văn hóa dân tộc Tự hào Việt Nam năm 2017.
Sau gần 2 tháng triển khai cuộc thi ở các cấp với các phần thi kiến thức, thi cá nhân trực tuyến và clip để thu hút sự tham gia của hơn 323.000 học sinh đến từ 2.760 trường trung học phổ thông và giáo dục thường xuyên trên toàn quốc.
Tại chung kết toàn quốc phần thi kiến thức, 63 em học sinh xuất sắc nhất đến từ 63 tỉnh thành phố đã được lựa chọn để tham gia đua tài tranh các giải nhất, nhì, ba.
Đây là năm thứ hai cuộc thi Tự hào Việt Nam được tổ chức, bước đầu đã trở thành mô hình tốt, có khả năng nhân rộng, khẳng định là một trong những giải pháp quan trọng trong công tác giáo dục, góp phần tạo ra sân chơi lành mạnh, bổ ích cho học sinh, khơi dậy tinh thần ham mê tìm hiểu, nghiên cứu lịch sử, văn hóa dân tộc và bồi đắp lòng yêu nước, tự hào dân tộc.